Công điện của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường phòng chống dịch COVID-19, kiểm soát biến thể mới Omicron.
Hơn 53% F trong ngày tại Hà Nội được phát hiện trong khu cách ly.
Địa phương có thể nâng cấp độ dịch để ứng phó với biến chủng Omicron.
Thị trưởng London, hệ thống y tế có thể sụp đổ vì biến thể Omicron.
Tỷ lệ nhập viện vì Omicron thấp hơn 11 lần so với Delta. Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube.
Chúc quý vị có một ngày mới đầy năng lượng và làm việc hiệu quả và thật nhiều sức khỏe.
Đầu bản tin là những tin chính có mặt trong bản tin ngày hôm nay.
Còn ngay bây giờ, xin mời quý vị cùng đến với thông tin chi tiết.
Mở đầu bản tin, mời quý vị theo dõi thông tin liên quan tới công điện mới đây của Phó Thủ tướng Chính phủ.
Về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đáng chú ý, công điện nêu rõ, đại dịch Covid-19 trên thế giới tiếp tục có diễn biến rất khó lường.
Trước biến chủng Omicron và phải tăng cường kiểm soát ứng phó với biến thể này.
Mới đây, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã ký công điện số 1745 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19, kiểm soát biến chủng mới Omicron của SARS-CoV-2.
Trong nước dù chưa phát hiện có ca nhiễm biến thể Omicron.
Nhưng số người nhiễm bệnh và số bệnh nhân nặng, bệnh nhân tử vong vẫn có xu hướng gia tăng.
Và hệ thống y tế ở một số địa phương đã quá tải, phải chi viện từ trung ương và các địa phương khác.
Trước tình hình đó và khả năng biến thể Omicron sẽ xuất hiện.
Ở nước ta là rất cao, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Y tế bám sát tình hình diễn biến dịch bệnh trên thế giới.
Kịp thời có chỉ đạo hướng dẫn và báo cáo Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo các biện pháp cần thiết, phù hợp.
Không để bị động bất ngờ, không để quá tải hệ thống y tế trên diện rộng, khẩn trương hướng dẫn về đánh giá cấp độ dịch.
Và các biện pháp phòng chống dịch cần thiết cho phù hợp với tình hình diễn biến dịch, thời tiết mùa đông.
Và nguy cơ biến chủng Omicron, tăng cường chỉ đạo công tác giám sát dịch tễ nhằm phát hiện sớm các biến thể mới.
Tất cả các bộ, ngành, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương tăng cường chỉ đạo các biện pháp phòng chống dịch.
Đặc biệt, công tác kiểm tra, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
Trong thời gian Bộ Y tế chưa có hướng dẫn mới về đánh giá cấp độ dịch, căn cứ tình hình cụ thể trong từng lĩnh vực.
Từng địa phương có thể thống nhất với Bộ Y tế để nâng cao cấp độ dịch so với cấp độ được xác định theo hướng dẫn hiện hành của Bộ Y tế.
Thủ tướng Chính phủ đề nghị Bộ Y tế, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương khẩn trương chỉ đạo tổ chức thực hiện tiêm chủng an toàn.
Nhanh nhất có thể theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế, không để sót ai thuộc diện chỉ định mà không được tiêm chủng đầy đủ, kể cả mũi tăng cường.
Đặc biệt là những người thuộc nhóm có nguy cơ cao, Bộ Y tế đảm bảo phân bố đủ vaccine cho các địa phương, tuyệt đối không để xảy ra tình trạng thừa, thiếu cục bộ vaccine.
Bộ Y tế bảo đảm cấp đủ thuốc kháng virus túi C cho các địa phương tổ chức cấp phát thuốc cho tất cả những người bị nhiễm virus có nhu cầu được uống sớm nhất, tuyệt đối không để tình trạng thiếu thuốc.
Bộ Y tế, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo, hướng dẫn tập huấn tăng cường tổ chức điều trị tại nhà, tại cơ sở, tránh tình trạng dồn lên bệnh viện tuyến trên, gây quá tải, rà soát, chủ động tăng cường năng lực hệ thống y tế ở tất cả các tuyến, có kế hoạch rõ ràng với các kịch bản cụ thể, không để bị động.
Tuyệt đối không để tình trạng người dân xét nghiệm có kết quả dương tính mà không tiếp cận được dịch vụ y tế, không được cấp phát thuốc, không được quản lý theo dõi sức khỏe.
Liên quan đến tình hình Covid-19 tại thành phố Hà Nội, theo thông tin từ Sở Y tế, đến 18 giờ ngày 19 tháng 12, thành phố ghi nhận thêm 1.400 ca bệnh, hơn 53% trong các ca bệnh nhân này được phát hiện trong khu cách ly, tương đương 747 ca, còn lại là F0 tại cộng đồng 500 ca và vùng phong tỏa 153 ca.
Những ngày gần đây, thành phố liên tục ghi nhận trên 1.000 ca Covid-19 mỗi ngày, kỷ lục số ca nhiễm phát hiện trong 24 giờ tại thành phố là 1.
F vào ngày 17 tháng 12. Trong chỉ thị tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong dịp lễ cuối năm 2021, đầu năm 2022, Chủ tịch Hà Nội Chu Ngọc Anh đề nghị kiểm soát chặt chẽ khu vực có nguy cơ cao như bệnh viện, cơ sở sản xuất, chợ, siêu thị, nhà ga, sân bay, bến xe.
Tổ Covid-19 cộng đồng được giao nhiệm vụ rà soát và lập danh sách người trên 50 tuổi có bệnh lý nền, thai phụ để quản lý và thuyết phục tiêm vaccine phòng Covid-19.
Trước tình hình số ca nhiễm tăng nhanh, Hà Nội cũng sẵn sàng kích hoạt các cơ sở điều trị COVID-19 song song quản lý, chăm sóc F0 tại nhà.
Hôm qua, khu điều trị Covid-19 quy mô 50 giường tại Bệnh viện Tim Hà Nội vừa đi vào hoạt động.
Dịch Covid-19 Hà Nội vẫn ở cấp độ 2, tức vùng vàng nguy cơ trung bình, nhưng có 3 huyện chuyển từ cấp độ 1 vùng xanh lên cấp độ 2, một quận Hai Bà Trưng chuyển từ cấp độ 1 lên cấp độ 3 vùng cam.
Về cấp xã phường, toàn thành phố có 439 địa phương ở cấp độ 1.
Giảm 17 địa phương, 132 địa phương ở cấp độ 2 tăng 5, 25 xã phường ở cấp độ 3 tăng 12 và không có địa bàn nào ở cấp độ 4.
Về tỷ lệ tiêm chủng, số người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng covid 19 ở Hà Nội là 94,3%, người từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ hai liều là 94.
Tiếp tục thông tin liên quan tới việc cấp thuốc điều trị COVID-19 cho F trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Nhiều người thắc mắc đối tượng F nào của Hà Nội thuộc diện được cấp thuốc Monupiravir.
Theo quy trình triển khai chương trình sử dụng thuốc kháng virus Monopiravir có kiểm soát trên cộng đồng cho người mắc COVID-19 thể nhẹ của Sở Y tế Hà Nội.
Đối tượng sử dụng thuốc là F thể nhẹ, phải từ 18 tuổi trở lên, có cam kết đồng ý sử dụng Monopiravir bằng văn bản.
Cụ thể, F được tham gia chương trình là người có kết quả xét nghiệm bằng test nhanh kháng nguyên hoặc PCR dương tính trong vòng 5 ngày.
Độ tuổi từ 18 trở lên, cam kết đồng ý tham gia chương trình bằng văn bản và không có các chống chỉ định dùng thuốc.
Trong trường hợp F điều trị tại nhà có văn bản của Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã hoặc cơ quan có thẩm quyền đồng ý cho cách ly tại nhà.
Theo Sở Y tế Hà Nội, quy trình phát thuốc Monopiravir gồm 4 bước.
Bước 1, phân phối thuốc, Bệnh viện Đa khoa Đống Đa phân phối thuốc Monupiravir cho các bệnh viện, trung tâm y tế tuyến huyện.
Bước 2, sàng lọc bệnh nhân. Với trạm y tế cấp xã, cả trạm y tế lưu động lập danh sách bệnh nhân đủ tiêu chuẩn tham gia chương trình.
Thực hiện việc khám sàng lọc, lập hồ sơ bệnh án các trường hợp đồng ý cam kết tham gia chương trình gửi cho trung tâm y tế tuyến huyện.
Với các bệnh nhân, cơ sở khám chữa bệnh được phân công tiếp nhận điều trị F, thực hiện điều trị cho bệnh nhân theo các quy trình.
Tại sổ tay hướng dẫn chương trình sử dụng thuốc Monupiravir có kiểm soát tại cộng đồng cho người mắc COVID-19 thể nhẹ do Bệnh viện Phổi Trung ương ban hành.
Bước 3, trạm y tế liên hệ với trung tâm y tế huyện lĩnh đủ số lượng thuốc điều trị cho bệnh nhân theo danh sách.
Và cấp cho mỗi bệnh nhân 40 viên Monupiravir 200 mg, ngày uống hai lần, mỗi lần 800 mg tương đương 4 viên, uống trong 5 ngày.
Hàng ngày cơ sở liên hệ với bệnh nhân trực tiếp hoặc qua điện thoại.
Ghi nhận các sự cố bất lợi nếu có trong vòng 14 ngày. Báo cáo với trung tâm y tế huyện hàng ngày để nhập liệu theo quy định của chương trình.
Bước 4. Các đơn vị, cơ sở điều trị, trung tâm y tế cấp huyện cử cán bộ phụ trách nhập liệu hàng ngày về phần mềm trực tuyến.
Thực hiện báo cáo định kỳ và lưu trữ hồ sơ bệnh án theo quy định.
Trong trường hợp bệnh nhân không dùng hết thuốc hoặc ngừng thuốc vì bất cứ lý do gì.
Thì trả lại thuốc kèm theo phiếu xác nhận trả thuốc, ghi rõ số lượng thuốc còn lại và ký tên vào phiếu.
Trước tình hình khả năng biến thể Omicron sẽ xuất hiện ở nước ta là rất cao.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Y tế bám sát tình hình diễn biến dịch bệnh trên thế giới.
Kịp thời có chỉ đạo, hướng dẫn và báo cáo Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo các biện pháp cần thiết phù hợp.
Đặc biệt trong thời gian Bộ Y tế chưa có hướng dẫn mới về đánh giá cấp độ dịch.
Thủ tướng cho phép từng địa phương căn cứ tình hình dịch cụ thể, thống nhất với Bộ Y tế để nâng cấp độ dịch.
Đặc biệt trong thời gian hiện nay, đại dịch Covid-19 trên thế giới tiếp tục có diễn biến rất khó lường trước biến chủng Omicron.
Hiện đã có cơ sở khá rõ để đánh giá các biến chủng Omicron lây lan nhanh hơn.
Trong khi chưa có cơ sở để xác định độc lực thấp hơn so với biến chủng Delta.
Các nghiên cứu chỉ ra rằng ngay khi được tiêm vaccine.

thì nguy cơ bị nhiễm bệnh do biến chủng omicron vẫn cao hơn

Cả trong trường hợp độc lực của chủng Omicron thấp hơn chủng Delta.
Song với tốc độ lây lan nhanh, hệ thống y tế vẫn đứng trước nguy cơ quá tải dẫn tới tử vong nhiều người.
Thủ tướng yêu cầu tất cả bộ ngành địa phương tăng cường chỉ đạo các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Và xử lý nghiêm tổ chức cá nhân vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh.
Tinh thần được người đứng đầu chính phủ quán triệt là không để bị động, bất ngờ.
Không để bị quá tải hệ thống y tế trên diện rộng.
Bộ Y tế cần khẩn trương hướng dẫn về đánh giá cấp độ dịch và các biện pháp phòng chống dịch cần thiết.
Cho phù hợp với tình hình diễn biến dịch bệnh, thời tiết mùa đông và nguy cơ biến chủng Omicron.
Tăng cường giám sát dịch tễ nhằm phát hiện sớm các biến chủng mới.
Sau vụ sai phạm liên quan tới giá cả thiết bị y tế của Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á.
Thời gian gần đây, Bộ Y tế đã đề nghị các địa phương bổ sung vào kế hoạch thanh tra.
Năm 2022 nội dung thanh tra về công tác đấu thầu, mua sắm thuốc, sinh phẩm, vật tư, trang thiết bị y tế.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long vừa ký ban hành công văn gửi Bí thư Tỉnh ủy, Thành ủy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành về việc tăng cường các biện pháp phòng chống tham nhũng.
Trong đấu thầu, mua sắm sinh phẩm, vật tư trang thiết bị y tế.
Để tăng cường các biện pháp phòng chống tham nhũng trong đấu thầu, mua sắm thuốc sinh phẩm, vật tư.
Trang thiết bị y tế, thực hiện theo đúng quy định của pháp luật, đảm bảo tiết kiệm, hiệu quả, khoa học.
Tránh lãng phí, thất thoát, tiêu cực, Bộ Y tế đề nghị Bí thư tỉnh, Thành ủy và Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Các tỉnh thành phố chỉ đạo các đơn vị có liên quan thực hiện tốt các nội dung.
Quán triệt sâu sắc các văn bản chỉ đạo của nhà nước, chính phủ, thủ tướng.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín và của Bộ Y tế về công tác đấu thầu, mua sắm thuốc.
Sinh phẩm, vật tư, trang thiết bị y tế, tuyệt đối không để xảy ra tình trạng lãng phí, tham nhũng.
Tiêu cực, lợi ích nhóm và kiên quyết xử lý nghiêm các tổ chức, cá nhân vi phạm.
Chỉ đạo Sở Y tế chủ trì phối hợp với các đơn vị có liên quan ra soát lại kế hoạch mua sắm.
Đảm bảo đủ số lượng, đúng chủng loại phù hợp với tình hình mới, thực hiện công tác đấu thầu.
Mua sắm thuốc, sinh phẩm, vật tư, trang thiết bị y tế, đặc biệt là các mặt hàng phục vụ cho công tác.
Phòng chống dịch đúng quy định, đảm bảo công khai, minh bạch trong đấu thầu mua sắm.
Xem xét bổ sung vào kế hoạch thanh tra năm 2022 của địa phương có nội dung thanh tra về công tác đấu thầu.
Mua sắm thuốc sinh phẩm, vật tư, trang thiết bị y tế.
Ngoài ra, thanh tra kiểm tra, giám sát định kỳ, đột xuất đối với các đơn vị thuộc thẩm quyền quản lý.
Kịp thời phát hiện, chấn chỉnh, xử lý các hành vi vi phạm hoặc chuyển hồ sơ sang cơ quan điều tra.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Chuyển sang thông tin liên quan tới dịch Covid-19 trên thế giới.
Những ngày gần đây, Covid-19 tại Anh vô cùng căng thẳng với số ca mắc mới và tử vong tăng chóng mặt.
Thị trưởng London Sadiq Khan đã báo hệ thống y tế nước này có thể sụp đổ.
Nếu các biện pháp hạn chế phòng dịch mới không được ban hành nhằm ngăn đà lây lan của biến chủng Omicron.
Thị trưởng Khan cảnh báo rằng nếu không sớm có các biện pháp hạn chế mới.
Chúng ta sẽ có thêm nhiều ca dương tính.
Khi đó, những dịch vụ công như y tế nếu không sụp đổ thì cũng sẽ bên bờ sụp đổ.
Nhà chức trách Anh đang liên tục cập nhật theo từng giờ các dữ liệu mới nhất về Covid-19.
Bộ trưởng Bộ Y tế Sajid Javid cho biết.
Chính phủ Anh sẽ làm tất cả những gì cần thiết để ngăn biến chủng Omicron lây lan.
Ông cũng nói thêm, chúng ta sẽ làm tất cả những gì cần thiết, nhưng phải dựa trên dữ liệu khoa học.
Chính phủ đang giám sát dữ liệu và thảo luận với các nhà khoa học, các cố vấn.
Trong ngày 18 tháng 12, Anh ghi nhận 93.045 ca dương tính với COVID-19.
Mức cao kỷ lục từ khi dịch bệnh bùng phát.
Các phân tích cho thấy khoảng 60% ca mắc COVID-19 mới ở Anh do biến chủng Omicron.
Tuy nhiên, Bộ trưởng cho hay.
Tình hình có vẻ khả quan hơn so với Giáng sinh năm 2020 nhờ tỷ lệ bao phủ vaccine và xét nghiệm cao.
Theo cơ quan an ninh y tế, số người nhiễm biến chủng Omicron đến cuối ngày 17 tháng 12 là hơn 25.
So với chỉ 10 ca chỉ 24 giờ trước đó.
Biến chủng Omicron hiện chiếm 80% số ca mắc COVID-19 mới ở London.
Nhóm cố vấn khoa học cho chính phủ Anh, SAGE.
Cho biết hàng trăm nghìn người có thể đã nhiễm biến chủng mới Omicron nhưng chưa được ghi nhận chính thức.
Theo nghiên cứu được Đại học Imperial College London công bố vào hôm 17 tháng 12.
Nguy cơ tái nhiễm do biến chủng Omicron cao hơn gấp 5 lần so với biến chủng Delta.
Đồng thời không có dấu hiệu cho thấy biến chủng mới gây ra triệu chứng nhẹ hơn.
Biến thể Omicron xuất hiện trên thế giới.
Khi nhiều nước vẫn đang phải gánh chịu hậu quả nặng nề của biến thể Delta.
Vì vậy, nhiều nước châu Âu đã phải siết chặt các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Đặc biệt ứng phó với biến thể Omicron. Kế hoạch đón.
Giáng sinh của người dân Hà Lan bị xáo trộn khi cả nước bắt đầu phong tỏa vào ngày 19 tháng 12.
Nhằm phòng dịch Covid-19 nói chung và phòng biến thể Omicron nói riêng.
Thủ tướng Mark Rutte đột ngột thông báo phong tỏa, mọi cửa hàng phải đóng cửa.
Trừ cửa hàng bán đồ thiết yếu cho đến ít nhất là ngày 14 tháng 1 năm 2021.
Thông báo phong tỏa gây sốc cho nhiều người dân Hà Lan khi họ đang chuẩn bị đón Giáng sinh và năm mới.
Nhiều người đã đổ xô ra đường đi mua quà, đồ ăn và cắt tóc trước khi lệnh phong tỏa có hiệu lực.
Tất cả trường học đóng cửa sớm một tuần để nghỉ lễ Giáng sinh kể từ ngày 20 tháng 12.
Cho đến ít nhất là ngày 9 tháng 1 năm 2022. Các hộ gia đình được khuyến cáo không đón.
Quá hai khách tới nhà và tụ tập không quá hai người ở nơi công cộng.
Cũng vì Omicron, Bộ trưởng Bộ Y tế Anh Sajid Javid bỏ ngỏ khả năng áp dụng các biện pháp.
Phòng dịch nghiêm ngặt trước Giáng sinh. Không có gì đảm bảo trong đại dịch này.
Ông Javid nói, đã đến lúc phải thận trọng hơn.
Viện Robert Koch cho biết.
Bất kỳ ai từ Vương quốc Anh đến Đức đều phải cách ly bắt buộc trong vòng 14 ngày.
Bất kể tình trạng tiêm chủng. Biện pháp mới sẽ có hiệu lực vào đêm 19 tháng 12.
Đức cũng như nhiều quốc gia châu Âu như Pháp và Đan Mạch vào danh sách nguy cơ cao.
Khiến người từ các quốc gia trong danh sách này tới Đức phải cách ly trong 10 ngày.
Trước đó, một ngày, thủ đô Paris của Pháp thông báo hủy màn bắn pháo hoa truyền.
Thống mừng năm mới vì lo ngại dịch bệnh. Ở Tây Ban Nha, Thủ tướng Pedro Sánchez.
Đã kêu gọi đất nước cảnh giác khi biến thể Omicron lan rộng. Ông Sanchez cho biết.
Các nhà chức trách của Tây Ban Nha sẽ họp khẩn trực tuyến vào tuần sau để thảo luận về các bước.
Phòng dịch tiếp theo. Hiện Omicron là chủng virus thống trị ở Nam Phi sau khi được phát hiện lần.
Đầu vào cuối tháng 11. Tuy nhiên, số bệnh nhân phải nhập viện vì biến thể Omicron thấp hơn.
Lần so với biến thể Delta tại Nam Phi. Theo Viện Quốc gia về các bệnh truyền nhiễm.
Tổng số ca mới ngày 17 tháng 12 là hơn 20.000 người.
Thấp hơn 4.000 so với hôm trước đó, thêm 35 ca tử vong, nâng tổng số người chết vì Covid-19 ở.
Nam Phi lên 90.000. Bộ trưởng Bộ Y tế nước này là Joe Phaahla đã tiết lộ 1,7% trong số bệnh nhân.
COVID-19 phải nhập viện trong tuần thứ hai của đợt dịch hiện tại. Để so sánh, ông thông tin.
Con số tương đương là 19% trong tuần thứ hai của đợt dịch Delta. Ông Fala nhận định.
Có những dấu hiệu ban đầu cho thấy dịch đã đạt đỉnh ở Gauteng, tâm dịch Omicron ở Nam Phi.
Các ca bệnh hàng ngày của tỉnh bắt đầu có xu hướng giảm dần khoảng 3 tuần sau khi biến thể siêu.
Lây nhiễm xuất hiện. Mức độ nhiễm dịch cao hơn do tiêm chủng và từng nhiễm bệnh trước đây được cho.
Là lý do khiến cho tỷ lệ nhập viện thấp hơn. Ông Fala cho biết thêm, Omicron có thể đã tiến.
Hóa theo hướng giảm nhẹ độc lực. Theo quan chức y tế cộng đồng Wasila Prasad, Nam Phi hiện có.
Bệnh nhân cần oxy ít hơn so với khi Delta xuất hiện, thời gian nhập viện của người nhiễm Omicron cũng ngắn hơn.
Đây là tia hy vọng cho Anh, một nước cũng đang bị Omicron tác động mạnh, về khả năng biến thể mới nhẹ nhàng.
Hơn so với nỗi sợ hãi ban đầu. Tuy nhiên, giáo sư Chris Whitty đã cảnh báo không nên so sánh giữa.
Hai quốc gia. Phần lớn dân số Nam Phi là người trẻ và ít nguy cơ hơn so với Vương quốc Anh.
Omicron được phát hiện lần đầu tiên ở Nam Phi vào ngày 25 tháng 11 và Delta được phát hiện lần đầu.
Tiên vào ngày 8 tháng 5. Các bác sĩ ở tuyến đầu nói rằng có ít bệnh nhân cần.
Phải hồi sức cấp cứu hoặc nhận oxy hơn so với khi Delta xuất hiện. Ông Phala chia sẻ.
Chúng tôi tin rằng mức độ nghiêm trọng giảm có thể không chỉ do Omicron ít độc lực hơn.
Điều đó còn phụ thuộc vào độ phủ vaccine và khả năng miễn dịch tự nhiên.
Theo nhiều nghiên cứu, biến thể Omicron gây ra bệnh nhẹ hơn so với biến thể Delta trước đó. Tuy nhiên.
Các chuyên gia cũng cảnh báo không được chủ quan, lơ là trước biến thể mới này.
Quý vị hãy nhớ chú ý tuân thủ 5K và theo dõi.
Thông tin mới nhất từ Bộ Y tế. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi những tin tức trên kênh Sức.
Khỏe đời sống. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.